Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của báo Sức khỏe và Đời sống. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.